Ca bệnh 100 là nam 55 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở quận 8, tp hcm.
Ngày 3 tháng 3 năm 2020 thì bệnh nhân từ Kuala Lumpur, Malaysia về Việt Nam trên chuyến bay của hãng hàng không Asian Airlines số hiệu AK525.
Trên chuyến bay của hãng hàng không Vietnam Airlines số hiệu VN 0050 từ Anh về sân bay Cần Thơ vào sáng ngày 18.
Năm 2020, gồm 4 trường hợp là ca bệnh 101, nữ, quốc tịch Việt Nam, 26 tuổi, địa chỉ ở thành phố Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu, số ghế trên chuyến bay là 26F.
Ca bệnh 102, nữ, quốc tịch Việt Nam, 9 tuổi, địa chỉ ở quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, số ghế trên chuyến bay là 20D.
Ca bệnh 103, nam, quốc tịch Việt Nam, 22 tuổi, địa chỉ ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, số ghế trên chuyến bay là 12S.
Ca bệnh 104, bệnh nhân nữ quốc tịch Việt Nam.
33 tuổi, địa chỉ ở quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, số ghế trên chuyến bay là 27D.
Trên chuyến bay của hãng hàng không AirAsia số hiệu AK575 từ Malaysia về tới sân bay Cần Thơ vào sáng ngày 18 tháng.
Bao gồm hai trường hợp là ca bệnh 105 nữ, quốc tịch Việt Nam, 35 tuổi, địa chỉ ở huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang, số ghế trên chuyến bay là 6E.
Ca bệnh 106, nữ, quốc tịch Việt Nam, 20 tuổi, địa chỉ ở huyện Châu Phú của tỉnh An Giang, số ghế trên chuyến bay là 6C.
Ca bệnh 107 là nữ bệnh nhân nữ 25 tuổi, quốc tịch Việt Nam, nhân viên thiết kế đồ họa, là con gái và sống cùng bệnh nhân 86.
Ca bệnh 108, bệnh nhân nam 19 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Cầu Giấy, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh Việt Nam tại Anh về nước ngày 18 tháng 3 trên chuyến bay VN.
Ca bệnh 109, bệnh nhân nam 42 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Bệnh nhân từ Thái Lan về Việt Nam trên chuyến bay TG 560.
Ca bệnh 110, bệnh nhân nam 19 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Đống Đa, Hà Nội.
Bệnh nhân từ Nhật Bản về Hà Nội trên chuyến bay GL 571 số ghế 1A.
Ca bệnh 111, bệnh nhân nữ 25 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bệnh nhân về Việt Nam trên chuyến bay VN 018 số ghế 36D.
Ca bệnh 112, bệnh nhân nữ 30 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Pháp về Việt Nam trên chuyến bay VN 018.
Ca bệnh 113, bệnh nhân nữ 18 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh người Anh về nước trên chuyến bay VN 05.
Trong trận chiến này thì ngoài sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các cấp các ngành.
Thì còn có sự vào cuộc của cấp cơ sở và nhân dân.
Trong một diễn đàn mới đây thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có những đánh giá.
Ghi nhận về vai trò của người dân.
Cũng như cấp cơ sở trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Họ đã đóng góp ở nhiều vai trò khác nhau, từ việc tuyên truyền, giám sát đến hỗ trợ những người bị cách ly.
Khi toàn dân tham gia phòng chống dịch thì mọi việc sẽ thành công.
Và chúng ta có niềm tin sẽ hoàn thành được mục tiêu kép là vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Ngay tại sảnh lễ tân của trung cư này để sẵn những chai xịt khuẩn để người dân sử dụng phòng chống dịch bệnh.
Còn tại các thang máy được dán ni lông.
Và 2 tiếng sẽ thay một lần.
Ngoài sân chơi, vốn là nơi tập trung đông người.
Thì nay trở nên vắng vẻ như thế này. Với mỗi một cư dân, mỗi một cá nhân ấy thì mình phải bình tĩnh và mình theo cách chỉ thị, chỉ đạo của Bộ Y tế, của Chính phủ để mình bình tĩnh và mình tiếp xúc những cái nguồn thông tin chính thống. Nhiều cái biện pháp để phòng chống, khuyến cáo cư dân, ban quản lý đã để rất nhiều dung dịch rửa tay.
Tuyên truyền thì có dán thông báo rồi là các cái hướng dẫn của bên trung tâm y tế xã họ cũng đã ra để tuyên truyền. Hàng ngày thì ban quản lý cũng đã thông báo và đọc loa, sử dụng máy đo thân nhiệt. Tương tự, tại chung cư này, rất nhiều biện pháp phòng chống dịch đã được ban quản lý đưa ra.
Ngoài ra, công tác tuyên truyền đến người dân cũng được chú trọng.
Với những người dân như bà Hảo, các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 như rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Không đưa tay lên mắt, mũi, miệng, đeo khẩu trang khi đi ra ngoài, không nói chuyện ở thang máy, bà đã thuộc nằm lòng.
Phải luôn luôn mình phải uống đủ nước, giữ cho họng ấm, không bao giờ để họng khô.
Thế thì mình cũng có các cái biện pháp ví dụ súc miệng nước muối này, rồi cho vào lên cổ họng thật lâu và khoảng 3 lần virus hoặc vi khuẩn.
Hiện tại tòa nhà thì có đang hai trường đang cách ly.
Và cái hoạt động hỗ trợ cư dân là mua nhu yếu phẩm cho cư dân mang đến căn hộ.
Cũng như là thu gom rác theo quy trình của tòa nhà.
Trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, nếu chỉ tuyên truyền giám sát thôi vẫn chưa đủ.
Câu chuyện ở những khu cách ly cho chúng ta thấy nhiều hơn vai trò của cấp cơ sở.
Khi họ tham gia hỗ trợ về tinh thần, hỗ trợ vận chuyển lương thực thực phẩm.
Người dân. Bình thường chả có vấn đề gì cả. Nhưng vấn đề cách ly thì cô phải ở nhà thôi, cô không đi làm nữa thôi.
An toàn cho cả bản thân gia đình và cho cộng đồng thôi.
Những chiến sĩ công an này không chỉ giữ nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Mà còn hỗ trợ lực lượng cơ sở trong việc phòng chống dịch.
Như làm thêm những tuyên truyền viên, giám sát, thậm chí có người nói vui.
Họ là những người shipper thân thiện khi mang đồ ăn thức uống vào khu cách ly.
Bọn tôi là lực lượng công an phường Dịch Vọng được phân chốt tại khu vực cách ly này 24/24 giờ. Bọn tôi gồm 6 đồng chí chia ca ra.